Phát biểu tại buổi tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14 tại huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên diễn ra vào ngày hôm nay.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã thông tin thêm tới cử tri về kỳ họp thứ 9.
Đó là việc Quốc hội đã thông qua nghị quyết phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EVFTA.
Nghị quyết phê chuẩn Hiệp định Bảo hộ Đầu tư EVIPA, một số kiến nghị của cử tri.
Đồng chí đã giải đáp đầy đủ theo quy định. Còn các ý kiến về nội dung khác, đồng chí Phạm Bình Minh đã ghi nhận.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh tổng hợp để gửi đến Quốc hội và các cơ quan liên quan để xem xét giải quyết.